Sẽ thực hiện việc mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất theo phương án của công ty tư vấn độc lập của Pháp ADPI.
Quyết định này đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đưa ra tại phiên họp thường trực Chính phủ diễn ra vào ngày 28 tháng 3.
Giải pháp đề xuất của công ty tư vấn ADPI của Pháp là sẽ xây dựng thêm một nhà ga hành khách của sân bay Tân Sơn Nhất.
Với tổng diện tích sàn lên đến 200.000 m2 để có thể phục vụ 20 triệu hành khách mỗi năm ở phía Nam.
Tức là phía nhà ga hiện hữu, tổng vốn khái toán là khoảng 18.000 tỷ đồng.
Còn diện tích đất phía Bắc, trong đó có sân golf và 16 hectare đất do Bộ Quốc phòng quản lý, sẽ được sử dụng để xây dựng các công trình phụ trợ.
Như nhà ga hàng hóa, sửa chữa máy bay, logistics và chế biến suất ăn từ năm 2025 trở đi.
Giải pháp này sẽ giảm diện tích đất phải thu hồi, khoảng cách giữa các nhà ga gần hơn, cùng với giảm chi phí và thời gian thi công.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định, công ty tư vấn ADPI là hoàn toàn độc lập và tư vấn trên cơ sở nghiên cứu khoa học.
Còn Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang khẳng định ủng hộ phương án này và Bộ sẽ bàn giao nốt 16 hecta còn lại trong 36 hecta đất đang quản lý để mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Sau khi nghe các ý kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng phương án này đã đảm bảo hiệu quả toàn diện từ sử dụng vốn, đất đai.
Cũng như kinh tế, kỹ thuật và an ninh an toàn.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo công ty tư vấn ADPI phối hợp với tư vấn trong nước để hoàn thiện phương án trên cơ sở đảm bảo sử dụng đất tốt nhất ở phía Nam và phía Bắc.
Đồng thời tìm nguồn vốn và hoàn thiện hồ sơ pháp lý với tinh thần nhanh chóng và quyết liệt nhất để có thể khởi công xây dựng nhà ga mới sớm nhất, nhằm giảm tải cho sân bay Tân Sơn Nhất hiện đã vượt 44% công suất quy hoạch đến năm 2000.
Sau khi mở rộng, sân bay Tân Sơn Nhất sẽ có khả năng phục vụ tối thiểu 50 triệu hành khách mỗi năm.
Đây cũng là sân bay lưỡng dụng, phục vụ cho cả dân dụng lẫn quân sự và sử dụng lâu dài cùng với sân bay Long Thành, dự kiến sẽ được hoàn thành vào năm 2025.
Thủ tướng giao Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chủ động trong quy hoạch và đầu tư nâng cấp hạ tầng giao thông xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất để tránh xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng hơn sau khi sân bay được mở.